Chiều ngày 21 tháng 7, tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Thông tin về các hoạt động thăm, tặng quà cho các đối tượng chính sách, thương binh, liệt sĩ.
Người có công trên địa bàn thành phố Hà Nội nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết.
Thành phố Hà Nội đã tặng hơn 345.000 suất quà cho người có công với tổng số tiền gần 150 tỷ đồng.
Năm nay, ngoài quà tặng của Chủ tịch nước với hai mức tiền 400.000 đồng và 200.000 đồng.
Còn có quà của thành phố Hà Nội tặng cho người có công với mức tiền giữ nguyên như năm 2019.
Thành phố Hà Nội cũng tổ chức thăm tặng quà 45 trung tâm nuôi dưỡng, điều dưỡng người có công.
Đơn vị sản xuất kinh doanh tiêu biểu của thương binh, bệnh binh.
Mỗi suất quà trị giá từ 6 đến 11 triệu đồng.
Đồng thời thăm tặng quà 72 cá nhân tiêu biểu, mỗi suất quà trị giá 2,5 triệu đồng.
Đến nay, qua rà soát trên địa bàn, không còn có hộ gia đình người có công thuộc hộ nghèo.
Các quận, huyện, thị xã đã có kế hoạch hỗ trợ cho các gia đình người có công về tạo việc làm cũng như vay vốn sản xuất.